Khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã có mặt kịp thời để điều tiết phân luồng giao thông.
Đến gần 19 giờ, hiện trường vụ tai nạn được giải tỏa.